Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với đội an ninh Công an huyện Châu Thành.
Tiến hành mời làm việc và lập biên bản vi phạm đối với Trần Thị Trúc Nhã.
Chú phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú, tp Hcm về hành vi tàng trữ xuất hành xuất bản phẩm.
Không có hóa đơn chứng tử, tài liệu thể hiện nguồn gốc hợp pháp có liên quan đến Pháp Luân Công.
Trước đó, lực lượng chức năng đã thu giữ tại nhà của Trần Thị Trúc Nhã.
Ở ấp Định Thọ, xã Tường Đa, huyện Châu Thành, gồm 67 xuất bản phẩm không rõ nguồn gốc.
Có liên quan đến Pháp Luân Công.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Trần Thị Trúc Nhã.
vụ việc đang được củng cố hồ sơ xử lý theo quy định
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé